Cần đổi mới tư duy, nhận thức đúng đắn hơn về phòng, chống, kiểm soát dịch bệnh gắn với duy trì, phục hồi, phát triển sản xuất kinh doanh, theo Tổng Bí thư.
Sau hơn 3 ngày làm việc, Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình vào sáng ngày 7 tháng 10.
Phát biểu bế mạc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nói dự báo trong năm 2022 có thể bùng phát các đợt dịch mới với những biến chủng mới, lây lan nhanh hơn và nguy hiểm hơn.
Thế giới khó có thể kiểm soát được dịch bệnh một cách tuyệt đối, do đó cần phải có chính sách, biện pháp phù hợp với phòng, chống, thích ứng an toàn, linh hoạt hoặc sống chung với dịch bệnh.
Tổng Bí thư cho biết, hội nghị đặc biệt nhấn mạnh từ bài học kinh nghiệm trong nước và quốc tế được đúc rút trong thời gian qua.
Cần phải đổi mới tư duy, nhận thức đúng đắn hơn về phòng, chống, kiểm soát dịch bệnh, gắn với duy trì, phục hồi, phát triển kinh doanh để xây dựng các phương án, kịch bản phù hợp.
Các phương án, kịch bản này sẽ được đưa vào kế hoạch phát triển kinh tế, xã hội, tài chính ngân sách nhà nước, đầu tư công năm 2022 sao cho sát hợp, khả thi nhất có thể.
Tổng Bí thư nhấn mạnh trong việc sớm nghiên cứu, xây dựng kịch bản tăng trưởng cho mỗi thời kỳ hậu Covid-19, các giải pháp tổng thể kích thích nền kinh tế, hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp và người lao động, không để suy giảm động lực tăng trưởng trong thời gian dài hạn.
Tại hội nghị, Trung ương đồng tình về cơ bản với mục tiêu tổng quát và những nhiệm vụ, giải pháp chủ yếu cho năm 2022 do Ban Cán sự Đảng Chính phủ đề xuất. Trong đó có việc lùi thời điểm thực hiện lộ trình cải cách chính sách tiền lương theo nghị quyết Trung ương 7 khóa 12.
Hội nghị Trung ương 4 khóa 13 khai mạc sáng ngày 4 tháng 10 cho ý kiến về công tác phòng chống dịch COVID-19, tình hình kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước.